Sau 5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra và bế mạc vào hôm nay.
Các đồng chí ủy viên Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, thảo luận dân chủ, thẳng thắn.
Đóng góp nhiều ý kiến trí tuệ xác đáng vào các báo cáo và đề án.
Bộ Chính trị đã tiếp thu tối đa và giải trình những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Ban chấp hành Trung ương đã nhất trí cao thông qua nghị quyết của hội nghị.
Phát biểu bế mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khái quát lại những kết quả chủ yếu đã đạt được.
Và làm rõ thêm một số vấn đề để thống nhất trong lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện nghị quyết của Trung ương.
Sau đây, truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tới quý khán giả toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tại phiên bế mạc hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Kính thưa Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Sau gần 5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, hội nghị lần thứ 13 Ban Chấp hành Trung ương của chúng ta đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Các đồng chí ủy viên Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Thảo luận dân chủ, thẳng thắn, đóng góp nhiều ý kiến trí tuệ xác đáng vào các báo cáo và đề án.
Không khí hội nghị theo chúng tôi theo dõi rất hồ hởi, vui vẻ và phấn chấn.
Bộ Chính trị đã tiếp thu tối đa và giải trình những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Ban Chấp hành Trung ương đã nhất trí cao thông qua nghị quyết hội nghị.
Sau đây, để bế mạc hội nghị, tôi xin được thay mặt Bộ Chính trị khái quát lại những kết quả chủ yếu đã đạt được.
Và muốn nhấn mạnh thêm một số vấn đề để chúng ta thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo, triển khai thực hiện nghị quyết của Trung ương lần này.
Thứ nhất là về kinh tế xã hội năm 2000.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội năm 2020, Ban Chấp hành Trung ương thống nhất nhận định.
Trong 9 tháng đầu năm, tình hình đại dịch Covid-19 trên thế giới nói chung và ở nước ta nói riêng diễn biến nhanh chóng, phức tạp, khó lường.
Kinh tế toàn cầu rơi vào tình trạng suy thoái nặng nề, tăng trưởng âm, thương mại thế giới sụt giảm nghiêm trọng.
Thị trường tài chính biến động bất thường, tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Kinh tế xã hội nước ta cũng chịu ảnh hưởng lớn, khó có thể hoàn thành được toàn bộ các mục tiêu chỉ tiêu chủ yếu đã đề ra.
cho năm hai nghìn hai mươi
kinh tế xã hội nước ta cũng chịu ảnh hưởng lớn khó có thể hoàn thành được toàn bộ các mục tiêu chỉ tiêu chủ yếu đã đề ra
cho năm hai nghìn hai mươi
kinh tế xã hội nước ta cũng chịu ảnh hưởng lớn khó có thể hoàn thành được toàn bộ các mục tiêu chỉ tiêu chủ yếu đã đề ra
cho năm hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên, nhờ có sự nỗ lực phấn đấu, đóng góp to lớn bền bỉ của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, Việt Nam vẫn được bạn bè quốc tế.
cho năm hai nghìn hai mươi
Đánh giá cao, được coi là điểm sáng về phòng chống dịch bệnh và phát triển kinh tế xã hội.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước, toàn bộ hệ thống chính trị và đồng bào chiến sĩ cả nước.
Đã vào cuộc đồng bộ, quyết liệt, đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Từng bước khắc phục có hiệu quả thiệt hại do dịch bệnh gây ra.
Củng cố tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Đồng thời đã và đang khẩn trương nghiêm túc tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và chuẩn bị tích cực để tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng theo đúng kế hoạch đề ra.
Nhiều chủ trương chính sách, biện pháp đúng đắn đã được ban hành kịp thời và tổ chức thực hiện tốt.
Để duy trì ở mức cao nhất các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tạo việc làm, thu nhập cho người lao động, hỗ trợ người dân và các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội.
Kết quả là kinh tế vẫn tăng trưởng dương đạt trên 2% trong 9 tháng đầu năm.
Và dự kiến từ 2 cho đến 3% trong năm 2020.
Được đánh giá là một trong số 16 nền kinh tế mới nổi thành công nhất trong bối cảnh đại dịch.
Kinh tế thế giới và nhiều nước lớn dự kiến tăng trưởng âm.
Kinh tế vĩ mô ổn định, các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Cán cân thương mại có thặng dư cao, xuất siêu 17 tỷ đô la Mỹ, dự trữ ngoại hối tăng cao khoảng 93 tỷ đô la Mỹ.
Văn hóa xã hội tiếp tục tiến bộ, an sinh xã hội, phúc lợi xã hội và đời sống nhân dân được bảo đảm.
Công tác giảm nghèo, thực hiện chính sách ưu đãi đối với người có công.
Người có hoàn cảnh khó khăn, chăm sóc sức khỏe nhân dân được triển khai tích cực.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, thực hành tiết kiệm.
Tiếp tục được tập trung chỉ đạo quyết liệt, có.

Và tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng được tiến hành rất tích cực, khẩn trương, đúng quy định và có đổi mới, chất lượng tốt.
Hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế trong bối cảnh đại dịch.
Tiếp tục được duy trì, đạt nhiều kết quả quan trọng, góp phần nâng cao uy tín và vị thế của đất nước trên trường quốc tế.
Quốc phòng an ninh được tăng cường.
Chủ quyền quốc gia, môi trường hòa bình, ổn định và thuận lợi cho phát triển đất nước được giữ vững.
Nhờ đó, niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa không ngừng được củng cố, nâng cao.
Như vậy có thể nói năm 2020 cũng là năm thành công đối với nước ta.
Với những kết quả thành tích đặc biệt hơn.
Bên cạnh những kết quả thành tích đáng trân trọng, tự hào đã đạt được.
Kinh tế xã hội nước ta vẫn đang phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức lớn.
Kinh tế tăng trưởng chậm lại ở mức thấp nhất trong nhiều năm qua.
Sản xuất kinh doanh bị suy giảm, nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn.
Thậm chí phải đóng cửa, tạm dừng hoạt động.
việc làm thu nhập của các doanh nghiệp tạm dừng hoạt động
Của người lao động bị ảnh hưởng lớn.
Việc bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế gặp nhiều khó khăn.
Hệ thống tài chính, ngân hàng, bảo đảm an sinh phúc lợi xã hội đứng trước nhiều rủi ro thách thức.
Việc triển khai thực hiện một số chính sách, biện pháp bảo đảm an sinh xã hội.
Hỗ trợ sản xuất kinh doanh chưa đạt được mục tiêu yêu cầu đề ra.
Vì vậy, cần phải rà soát, đánh giá khách quan.
Toàn diện kết quả thực hiện và có phương án điều chỉnh phù hợp.
Để bảo đảm các cân đối lớn, nhất là cân đối về ngân sách của năm 2020.
Sao cho khả thi, sát hợp nhất với thực tế tình hình từ đầu năm đến nay.
Và dự báo 3 tháng cuối năm còn lại của năm nay.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Hội nghị nhất trí cho rằng đất nước ta bước vào năm 21.
Với nhiều khó khăn thách thức mới, nặng nề hơn so với 10 năm trước.
Do tác động của đại dịch Covid-19 và suy thoái kinh tế toàn cầu.
Tuy nhiên, khác với trước, những khó khăn thách thức đó đã bộc lộ trước Đại hội Đảng.
Chúng ta đã sớm chủ động nhận diện, kịp thời đề ra.
Và quyết liệt lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện đồng bộ các chủ trương chính sách, biện pháp ứng phó phù hợp, có hiệu quả, rút ra.